Thưa quý vị, livestream bán hàng đã không còn xa lạ, nhất là với giới trẻ.
Cũng không thể phủ nhận những tiện ích của việc livestream.
Song việc lạm dụng tính năng này vào những mục đích không lành mạnh.
Có thể dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Nhiều người trẻ đang bị cuốn theo thế giới ảo.
Mà không lường trước được những hậu quả có thể xảy đến.
Do đó, việc siết chặt quản lý hoạt động này.
Đang ngày càng được nhiều quốc gia, kể cả Trung Quốc hay Mỹ thực hiện.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt. Livestream là công việc hàng ngày của cô Giang. Cô rất hứng thú với công việc này vì doanh số cao từ công việc mang lại. Công việc của tôi.
Là giới trẻ. Do đó, mọi thông tin họ tuyên truyền đều cần phải được quản lý để xây dựng cộng đồng kinh doanh online lành mạnh. On some of these experiences, much higher than maybe a regular website. By what you're seeing from China, where you see Chính phủ Mỹ ước tính giá trị thương mại toàn cầu của hàng giả và hàng nhái có thể tăng lên mức 500 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, trong đó 20% của con số này vi phạm bản quyền sở hữu trí tuệ. Ventures too. First among them, Amazon. Two pockets actually. Love it. I'll show you the material a little bit closer up. Amazon introduced